Tiến hành mở niêm phong túi giấy bạc, bên trong là ma túy dạng đá có tổng trọng lượng là 200 gram.
Theo lời khai của đối tượng Lợi thì số ma túy trên được đối tượng mua từ Trung Quốc về.
Và đang trên đường đi Bắc Ninh tiêu thụ thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Tạ Trung Triệu.
Chú huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Ngày 27 tháng 6 năm 2015, Triệu cùng cha ruột là ông Tạ Văn Mừng điều khiển xe ô tô tải lưu thông trên huyện lộ.
Đoạn thuộc xã Vĩnh Kim, huyện Châu Thành.
Lúc này Dương Văn Hận, chú huyện Châu Thành cùng bạn điều khiển xe mô tô lạng lách trước đầu xe tải.
Sau đó dừng lại rồi dùng đá thun bắn vào xe ông Mừng.
Tức giận trước hành vi ngang ngược của Hận, ông Mừng xuống xe, hai bên xảy ra cãi vã.
Hận tiếp tục dùng ná thun định bắn ông Mừng.
Thấy vậy Triệu chạy đến điểm bán cá gần đó lấy kéo đâm vào lưng Hận.
Hận được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Công an thành phố Bạc Liêu vừa ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giam hình sự đối với Lưu Hảo Tấn.
Chú phường 5 thành phố Bạc Liêu và Lê Hoàng Trung Dũng.
Trú tại thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lưu Hảo Tấn khai nhận.
Do biết anh Võ Trường Vinh cùng chú phường 5 thành phố Bạc Liêu là họ hàng của Tấn có nhiều tài sản giá trị.
Nên Tấn đã bàn bạc cùng Lê Hoàng Trung Dũng đến nhà anh Vinh để cướp tài sản.
Sau khi bàn bạc xong, ngày 27 tháng 7 năm 2015, Tấn chở Dũng đến nhà anh Vinh lẻn vào nhà lấy tài sản.
Khi đang lục xoát các phòng để tìm tài sản thì bị anh Võ Trường Vinh phát hiện.
Nên Dũng liền đánh bắt trói anh Vinh lại và dùng băng keo dán miệng của anh Vinh.
Sau đó cướp đi số tài sản gồm một máy tính xách tay, một máy tính bảng, ba điện thoại di động và 15 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hai đối tượng để điều tra vụ án.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thời gian vừa qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn thành phố Cà Mau luôn được duy trì phát triển mạnh mẽ.
Qua phong trào xuất hiện ngày càng nhiều những người dân dũng cảm đấu tranh tố giác và truy bắt tội phạm.
Góp phần tích cực vào công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Người dân ở khóm 1, phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau đã vừa dũng cảm truy bắt một đối tượng trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Đang chăm sóc con tại nhà thì anh Nguyễn Thành Sưởng, chủ tiệm tạp hóa Thành Sưởng, địa chỉ khóm 1, phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Phát hiện có một đối tượng từ ngoài đường đi vào trong nhà dáng vẻ rất khả nghi.
Chưa kịp phản ứng thì đối tượng lạ mặt đã nhanh chóng mở túi, lấy đi một số tiền rồi nhanh chân ra xe tẩu thoát.
Đang đóng hộp tủ tiền lại, rồi ra hỏi là mua cái gì, mua cái gì. Đối tượng nó cứ chạy đi ra ngoài, lẻn lẻn lẻn ra ngoài mà không không không trả lời. Ra vừa vừa tới cửa thì phóng lên xe, phóng lên xe em mới nghi là ăn trộm tiền. Nên em giật đối tượng đó xuống, đối tượng đó xuống là cái đối tượng đó giục tiền ra, quăng tiền ra để bỏ chạy. Bỏ chạy thì em rượt theo thì đối tượng phóng lên xe em giật xuống té xuống nữa. Nghe tiếng chi hô của anh Sưởng, anh Phạm Văn Việt, Trương Bảo Trân, Lâm Văn Nhiều, Nguyễn Duy Huân.
Cùng nhiều người dân địa phương đã dũng cảm kiên quyết đuổi theo, tiếp sức với anh Nguyễn Thanh Sường, khống chế được đối tượng giao cho công an xử lý. Nghe chi hô lên cướp cướp thì tụi tôi đã là coi như chạy lại thì thấy nhà chỗ mà xảy ra trộm, chủ nhà đang coi như là giật với cái đối tượng đó, thì tụi tôi chạy lại là coi như cùng với bà con để là tiếp với cái chủ nhà bắt được cái đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Phạm Thái Ca, sinh năm 1990, xã Đất Mới, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Ca khai nhận do không có tiền tiêu xài nên y đã liều lĩnh vào nhà anh Sưởng để trộm tiền.
Được biết đối tượng Ca trước đây đã có một tiền án về hành vi trộm cắp tài sản, vừa ra tù lại tiếp tục phạm tội.
Qua cái phát động phong trào đó thì cho thấy là nhân dân nó có mang lại nhiều cái kết quả, như ngày 1 tháng 7 thì nhân dân khóm 1 đã vây bắt được hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Từ việc mà phát động phong trào đó thì nhân dân có nâng lên về cái ý thức cảnh giác và đồng thời đã tỏ ra một cái lòng kiên quyết, dũng cảm.
Chúng tôi cũng ghi nhận và đề xuất kịp thời cấp trên để khen thưởng.
và nhiều người dân có mang lại nhiều kết quả như ngày một tháng bảy nhân dân có nâng lên về ý thức cảnh giác và đồng thời đã tỏ ra một lòng kiên quyết dũng cảm